Gây án mạng vì người phụ nữ bị tát tại quán thịt chó.
Trong cuộc sống hàng ngày, những mâu thuẫn xung đột là chuyện khó thể tránh.
Tuy nhiên, trong những cơn giận lên cao, có những người không kiềm chế được đã gây ra những án mạng đau lòng.
Dùng dao bầu sát hại người vì bị tát vào mặt.
Ngày 6 tháng 4 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Vũ Quốc Sơn, 43 tuổi.
Trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 3, Sơn đến nhà một người quen ở cùng phường ăn nhậu.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày thì ông Phan Tiến Công 46 tuổi, trú cùng phường, cũng tới đây chơi.
Lúc này do uống rượu đã mệt nên Sơn lên ghế ở phòng khách nằm nghỉ.
Một lúc sau, ông Công cầm một con dao dài khoảng 20 cm đến nắm cổ áo Sơn và hỏi, hôm qua mày đòi đánh ai?
Thấy vậy, mọi người đến can ngăn nhưng ông Công vẫn dùng tay tát vào trúng mặt Sơn.
Tức giận, Sơn chạy vào bếp lấy một con dao bầu dài khoảng 30 cm, lao vào chém và đâm một nhát trúng vùng ngực của ông Công.
Khiến nạn nhân gục xuống tại chỗ.
Dù được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên ông Công đã mất mạng.
Theo kết luận giám định pháp y, ông Công mất mạng vì vết thương thấu ngực trái, làm thủng tim, dẫn đến suy tuần hoàn cấp do mất máu.
Bị anh Hát túm tóc, tát vào mặt, nhưng được mọi người can ngăn, tưởng chừng sự việc sẽ dừng lại ở đó.
Nhưng khi gặp anh trai và cháu, Khanh đã kể lại sự việc.
Chỉ vì thiếu bình tĩnh, cộng thêm sự bốc đồng, trong đêm hai người này đã truy tìm bằng được anh Hát và án mạng đã xảy ra.
Dù sự việc xảy ra cách đây 4 năm, những người chứng kiến vẫn không khỏi bàng hoàng mỗi khi nhắc đến.
Bởi chỉ vì một phút bốc đồng đã đẩy mọi chuyện đi quá xa, mà nguyên nhân chỉ vì cái tát.
Theo người dân, cũng như cáo trạng thể hiện, tối ngày 25 tháng 7 năm 2000.
Tại một quán thịt chó ở thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, giữa Phạm Thục Khanh, sinh năm 1990.
Chú thị trấn Tân Lạc, huyện Quỳ Châu và anh Lô Minh Hát, sinh năm 1989, trú tại xã Tiền Phong, huyện Quế Phong, xảy ra mâu thuẫn. Anh Hát đã túm tóc.
vừa nghe người gì nói vậy hãy liền hỏi
Thanh Hải, sinh năm 1994, chú thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong. Thì.
Do Khanh không rõ người tát mình ở đâu nên chỉ nói địa chỉ bị đánh tại quán thịt chó.
Sau đó cả nhóm kéo nhau đến gặp chủ quán ăn do hỏi thông tin về người đàn ông.
Với sự kết nối của nhiều người, Hải và Khánh có được số điện thoại của anh Hát nên gọi điện hẹn để nói chuyện.
Trước khi đi, Hải kịp thủ cho mình một con dao lưỡi liềm, một thanh kiếm, một dao phớ.
Khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, khi hai bên gặp nhau, Hải cầm dao tác động một nhát vào tay anh Hát.
Thấy anh Hát cầm dao chạy về phía mình, Khánh nhanh chóng nhặt một viên gạch để ném, nhưng không trúng vào đối thủ.
Lúc này, Khánh cầm kiếm chạy đến tác động anh Hát, nhưng người này tránh được.
Cùng lúc, Lô Thanh Hải lao đến tác động nhiều nhát vào người anh Hát, khiến nạn nhân gục xuống bãi đất trống, mất mạng do suy hô hấp, suy tuần hoàn cấp.
Sau khi gây án, Hải và Khánh được Hồ Viết Quyền chở bằng xe máy rời khỏi hiện trường.
Chạy được một đoạn, Hải nói Quyền không liên quan đến việc.
Đánh người nên Bảo xuống, còn hai cậu cháu rủ nhau đi trốn.
Ngay sau đó, các đối tượng gồm Hồ Viết Quyền và Phạm Thục Khanh lần lượt bị cơ quan chức năng triệu tập để phục vụ công tác điều tra.
Riêng Lô Thanh Hải và Phạm Tùng Khánh do đã rời khỏi địa phương nên bị cơ quan công an ra lệnh truy nã về tội giết người.
Ngày 8 tháng 6 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An.
Và đồn biên phòng cửa.
phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh nghệ an và phạm tùng khánh do đã rời khỏi địa phương nên bị cơ quan chức năng trụ tập để phục vụ công tác điều tra
Về tội giết người, quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Ngày 14 tháng 11 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa xét xử bị cáo Lô Thanh Hải, sinh năm 1994.
Chú thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong và Phạm Tùng Khánh, sinh năm 1990, chú thị trấn Tân Lạc, huyện Quỳ Châu, cùng về tội giết người.
Cùng liên quan đến vụ án, bị cáo Phạm Thục Khanh, em gái Khánh, sinh năm 1993, chú thị trấn Tân Lạc, huyện Quỳ Châu.
Bị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng.
Riêng bị cáo Hồ Viết Quyền, sinh năm 1996, trú phường Long Sơn, thị xã Thái Hòa, bị xét xử về tội che giấu tội phạm.
Quá trình xét xử tại phiên tòa, các bị cáo thể hiện thái độ thành khẩn khai báo và tỏ ra ăn năn hối hận về hành vi phạm tội.
Bị cáo Khánh khai dù không có mâu thuẫn với bị hại, nhưng sau khi nghe em gái kể lại việc bị tát nên muốn đi trả thù.
Lô Thanh Hải cũng khai nhận giống bị cáo Khánh.
Bị cáo này cho rằng vì bực tức chuyện người gì bị đánh nên đã cầm theo hung khí đến gặp anh Hát.
Trong vụ án này, bị cáo Hải chính là người khởi xướng, trực tiếp chém nhiều nhát vào người anh Hát, gây ra cái chết cho nạn nhân.
Trước khi bỏ trốn, nhận thấy tình hình nạn nhân chảy nhiều máu, Hải nói với Khanh nhờ gì chở hắn đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, khi nghe nạn nhân mất mạng vì hoảng sợ nên bị cáo đã cùng với cậu ruột là bị cáo Khánh bỏ trốn.
Quá trình trốn chạy, Hải đã tẩu tán hung khí gây án.
Nói về hành trình trốn nã, hai bị cáo khai nhận sau khi bỏ trốn đã sinh sống ở nhiều nơi, không liên lạc với người thân.
Sau gần 4 năm sống chui lùi, Hải và Khánh bị công an bắt.
Sau khi bị bắt, Lô Thanh Hải đã tác động gia đình bồi thường thiệt hại cho đại diện bị hại số tiền 82 triệu đồng.
Đại diện gia đình bị hại đến tham dự phiên tòa, trình bày rất đau buồn sau cái chết của người thân.
Chị trình bày, sự việc đã xảy ra 4 năm nhưng nỗi đau dường như vẫn còn nguyên vẹn.
Mà người thân của chị đã phải ra đi oan ức. Đáng nói, sau khi án mạng xảy ra, hai kẻ giết người đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Trước sự có mặt của đại diện bị hại, các bị cáo đã gửi lời xin lỗi, mong nhận được sự tha thứ của gia đình bị hại.
Đại diện bị hại đã có lời xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Hải.
Đại diện Viện Kiểm sát tỉnh Nghệ An thực hiện quyền công tố tại phiên tòa trình bày bản luận tội.
Nêu rõ hành vi của các bị cáo là xem thường pháp luật.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt và dù sự việc đã được mọi người can ngăn, bị hại cũng đã về nhà.
Nhưng bị cáo Hải và Khánh vẫn tìm đến để giải quyết đến cùng.
Trong vụ án này, bị cáo Hải là người khởi xướng, trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội, do đó phải chịu trách nhiệm chính.
Bị cáo Phạm Tùng Khánh phạm tội với vai trò đồng phạm giúp sức.
Đáng nói, trước khi thực hiện hành vi phạm tội liên quan đến vụ án này.
Ba bị cáo gồm Hải, Khánh và Khanh.
Đều có nhân thân xấu.
Trong đó, Lô Thanh Hải từng bị Ủy ban Nhân dân huyện Quế Phong ra quyết định đưa đi trường giáo dưỡng thời hạn 24 tháng.
Bị cáo Phạm Tùng Khánh từng bị tòa tuyên phạt 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Trong khi đó, cô em gái của Khánh là Phạm Thục Khanh cũng từng bị công an huyện Quỳ Châu ra quyết định xử phạt hành chính.
Về vi phạm tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau khi cân nhắc vai trò của từng bị cáo trong vụ án.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lô Thanh Hải tù chung thân.
Về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo này phải bồi thường cho gia đình bị hại 270 triệu đồng.
Được trừ đi số tiền đã bồi thường.
Cùng tội danh trên, bị cáo Phạm Tùng Khánh lịnh án 20 năm tù.
Với tội gây dối trật tự công cộng, bị cáo Phạm Thục Khánh lĩnh án 2 năm tù giam.
Riêng bị cáo Hồ Viết Quyền lĩnh án 18 tháng cho hưởng án treo.
Như vậy chỉ vì một cái tát mà Khánh cùng em gái phải vào tù.
Chưa hết, hai người anh em này còn kéo luôn cả người cháu vào trại giam.
Với bản án chung thân.
Vụ án là bài học cảnh tình cho nhiều người về cách ứng xử với nhau trong cuộc sống.
Đừng chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt mà dùng vũ lực để giải quyết, để rồi phải trả giá đắt.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.